Từ ngày 1 tháng 1 năm 2017, tuyến xe buýt nhanh BRT đầu tiên tại Hà Nội đã chính thức đi vào hoạt động theo tuyến đường riêng.
Tại làn đường dành cho xe buýt nhanh đều có biển cảnh báo, phía dưới có vạch sơn kẻ đường.
Mặc dù các phương tiện truyền thông đã liên tục thông báo về lộ trình cũng như phần đường dành riêng cho tuyến xe buýt nhanh BRT.
Nhưng sau hơn 2 tháng đi vào hoạt động, làn đường của BRT vẫn bị các phương tiện khác chen lấn gây ảnh hưởng đến hành trình và lỡ chuyến.
Vào sáng nay, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an thành phố Hà Nội đã tổng kiểm tra xử phạt các phương tiện đi vào làn đường dành riêng cho xe buýt nhanh BRT.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại ngã ba Tố Hữu, Mỗ Lao, Hà Đông.
Chỉ chưa đầy một tiếng đồng hồ triển khai, hàng trăm trường hợp vi phạm đã bị đội cảnh sát giao thông số 7 lập biên bản xử phạt.
Các phương tiện vi phạm khá đa dạng, từ xe tải, taxi, xe ba gác và phần nhiều là xe máy.
Các chủ xe bị xử phạt đa phần lấy lý do đường tắc để đến nơi làm nhanh, buộc phải lấn làn vào đường dành riêng cho xe buýt BRT. Hôm nay là ở dưới này nó đông quá, em là lách lên thôi, chứ còn mỗi khi là mình đi đúng làn. Đúng, người ta biết là đã phạm lỗi nhưng sự đường nó rất hẹp.
Theo Đại úy Trần Như Thanh, đội cảnh sát giao thông số 7 khẳng định.
Thực hiện nghiêm kế hoạch, đội cảnh sát giao thông số 7 sẽ bố trí lực lượng kiên quyết xử lý các vi phạm.
Trong nhiều khung giờ tại các nút giao thông cắt với đường Lê Văn Lương.
Thời gian qua thì anh em đã vừa công tác nhắc nhở tuyên truyền những người dân để họ thực hiện đúng, nhưng mặt khác với một số trường hợp họ không chấp hành mà còn họ vi phạm nhiều lần thì tổ công tác tiến hành lập biên bản.
Theo đúng quy định.
Tính đến 3 giờ chiều ngày 15 tháng 2 năm 2017, toàn thành phố xử lý 76 trường hợp vi phạm đi không đúng phần đường, làn đường quy định.
Trong đó có 48 trường hợp phương tiện đi vào làn đường BRT.
Với mức xử phạt từ 300.000 đồng đến 400.000 đồng với xe máy vi phạm và từ 800.000 đồng đến 1.200.000 đồng với ô tô vi phạm.
Hầu hết chủ các phương tiện bị xử lý trong sáng nay đều nhận ra lỗi của mình và sẵn sàng nộp phạt.
Hy vọng rằng mức phạt này.
Biện pháp nghiêm của các lực lượng chức năng sẽ giảm thiểu việc các phương tiện đi vào làn đường riêng cho xe buýt nhanh BRT.